Thưa quý vị, nếu một ngày mà tài khoản ngân hàng thông báo quý vị nhận được một số tiền mà không rõ lý do thì quý vị sẽ làm gì ạ?
Chắc hẳn là quý vị sẽ mong muốn chuyển trả lại số tiền mà người khác đã chuyển nhầm vào tài khoản của mình ạ.
Tuy nhiên đã xuất hiện những chiêu trò là chuyển nhầm tiền vào tài khoản ngân hàng để lừa đảo hay là ép vay nặng lãi.
Chiêu thức này nhanh chóng được lật tẩy và đăng tải trên mạng xã hội để mọi người cảnh giác.
Và ngay lập tức, thông tin này cũng đã nhận được sự chia sẻ rộng rãi của cư dân mạng trong những ngày qua.
Một người phụ nữ sống tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội bất ngờ nhận được số tiền hơn 45 triệu đồng chuyển vào tài khoản ngân hàng cùng với nội dung đính kèm khó hiểu.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, một tài khoản Zalo lạ kết bạn với chị và nói rằng công ty tài chính đã giải ngân khoản vay của chị.
Thông tin được lan truyền rộng khắp trên mạng xã hội Facebook và thu hút được đông đảo lượng người theo dõi, bình luận về vụ việc.
Bỗng dưng thành con nợ, thật không thể tin được.
Tất cả là kịch bản lừa đảo đánh vào tâm lý.
Người cả tin và thiếu hiểu biết.
Hãy cứ như chị, trình báo vụ việc ra cơ quan công an thì tụi lừa đảo này xem ra hết đất sống.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng đây là chiêu trò của các đối tượng lừa đảo.
Trên thực tế, chiêu trò lừa đảo này đã từng được một số kẻ gian sử dụng.
Cụ thể, sau khi đã có thông tin cá nhân của bạn như tên tuổi, số điện thoại hay thậm chí là địa chỉ, các đối tượng lừa đảo sẽ cố ý chuyển nhầm một khoản tiền đến cho bạn.
nếu bạn vội vàng trả lại tiền
Vàng trả lại tiền cho kẻ lừa đảo gọi đến mà không xác minh rõ số tài khoản ngân hàng, chứng từ chuyển khoản thì sẽ rất rắc rối về sau.
Nếu đúng hạn trả nợ, chủ tài khoản chuyển nhầm xuất hiện và yêu cầu bạn thanh toán thì khó lòng tranh cãi vì thông tin chuyển khoản trên điện thoại và có chứng từ ở ngân hàng.
Không chỉ phải trả lại tiền, mà đối tượng lừa đảo còn có thể bắt bạn phải trả thêm lãi vay.
Hay trường hợp khác là những kẻ lừa đảo có thể đóng giả làm nhân viên ngân hàng để xử lý khoản tiền chuyển nhầm trên để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gần đây, tài khoản tên Nguyễn Tùng chia sẻ.
Cẩn thận nhé cả nhà, chiêu rất mới.
Chủ nhật vừa rồi tài khoản ngân hàng của mình tự nhiên nhận được khoản tiền trị giá 20 triệu đồng với nội dung cô đê mượn.
Truy tìm mãi không biết ai gửi tiền thì có một phụ nữ gọi điện thoại nói là chuyển nhầm và xin lại tiền.
Hay ở vụ việc khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết.
Đã bắt giữ nhóm đối tượng chuyên giả danh ngân hàng, lừa đảo người chuyển khoản nhầm để chiếm đoạt tiền của họ có trong tài khoản.
Vấn đề đang được đông đảo cư dân mạng đặt ra là người chuyển tiền nhầm hay nhận tiền chuyển nhầm của người khác vào tài khoản.
Phải làm gì để tránh kịch bản lừa đảo, cho vay nặng lãi hay chiếm đoạt tiền trên tài khoản?
Liên quan tới các giao dịch ngân hàng.
Thì trước hết cần phải ra làm việc với ngân hàng để kiểm tra thông tin.
Nếu chuyển trả thì phải chuyển đúng theo số tài khoản đã gửi cho mình.
Vấn đề thông tin cá nhân cần phải được bảo mật tuyệt đối cả phía ngân hàng lẫn cá nhân sử dụng tài khoản.
Cần trình báo vụ việc với cơ quan công an và ngân hàng.
Chia sẻ trên báo mạng, luật sư Quách Thành Lực, đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Theo quy định tại khoản 1, điều 579 Bộ luật dân sự năm hai.
Người chiếm hữu, người sử dụng tài sản của người khác mà không có căn cứ pháp luật.
Thì phải hoàn trả cho chủ sở hữu, chủ thể có quyền khác đối với tài sản đó.
Nếu không tìm được chủ sở hữu, chủ thể có quyền khác đối với tài sản.
Thì phải giao cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Tuy nhiên, để tránh rơi vào những cạm bẫy do kẻ gian cố tình sắp xếp.
Cư dân mạng mong rằng với mỗi người dân hãy nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trước các loại tội phạm lừa đảo.
Đặc biệt, khi nhận được tiền chuyển nhầm vào tài khoản.
Hãy liên hệ trực tiếp với ngân hàng mà bạn mở thẻ để chuyển trả số tiền.
Từ tài khoản của bạn đến tài khoản đã chuyển nhầm.
Nếu nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo hay xảy ra những tình huống đe dọa ảnh hưởng đến bản thân.
Hãy trình báo cơ quan công an nơi gần nhất.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.